Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Tết đến xuân về là thời điểm mà mỗi người dân đều háo hức chờ đợi.
Nhằm đem đến cho khán giả những phút giây thưởng thức nghệ thuật thú vị.
Vừa qua đã có nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc, trong đó nổi bật là chương trình nghệ thuật Tiếng Mùa Xuân.
Bao gồm các tiết mục hòa nhạc và múa ba lê được trình diễn bởi các nghệ sĩ của Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật nhân dịp năm mới Đinh Dậu 2013.
Vừa qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Chào năm mới hai nghìn mười.
Chương trình có sự tham gia của các đại sứ.
Đại diện các đại sứ quán và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Chương trình giao lưu nghệ thuật chào năm mới 2017 là hoạt động ý nghĩa nhằm thể hiện sự tri ân của người dân Việt Nam nói chung.
Cũng như người dân thủ đô Hà Nội nói riêng dành cho bạn bè quốc tế.
Đã luôn đồng hành, ủng hộ nhân dân Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Chương trình giao lưu nghệ thuật chào năm mới 2017 với sự tham gia biểu diễn của các nghệ sĩ.
Đoàn ca mối nhạc Công an Nhân dân đã biểu diễn nhiều ca khúc.
Điệu múa ca ngợi vẻ đẹp quê hương đất nước Việt Nam.
Và các cán bộ đại sứ quán các nước Lào, Cuba, Indonesia.
Cũng như biểu diễn một số tiết mục văn nghệ đặc sắc, truyền thống của mỗi nước.
Sau thành công của hai kỳ Tết Arts năm 2015 và hai nghìn.
Vừa qua, tại tầng 5 Hà Nội Creative City, số 1 Lương Yên, Hà Nội.
Đã diễn ra hội chợ.
Domino Art Fair với chủ đề Bắc Nam sum họp.
Đây là hội chợ nghệ thuật đầu tiên được tổ chức liên tiếp thành một chuỗi.
Tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn đưa nghệ thuật đến gần hơn với công chúng.
Domino Art Fair là mô hình hội chợ nghệ thuật độc đáo đầu tiên tại Việt Nam.
Các khu trưng bày và các gian hàng của nghệ sĩ được thiết kế mở theo trường phái.
Nhóm nghệ thuật để công chúng dễ dàng tiếp cận và có thể tương tác trực tiếp với nghệ sĩ.
Hội đồng nghệ thuật của Rian Arts gồm những nghệ sĩ có uy tín và tên tuổi.
Đã trực tiếp lựa chọn khoảng 300 tác phẩm xuất sắc của hơn 60 nghệ sĩ tên tuổi tài năng từ Bắc tới Nam.
Domino Art Fair là sự kiện đầu tiên trong lộ trình thực hiện chiến lược xây dựng thương hiệu hội chợ nghệ thuật.
Việt Nam Art Fair của Renas.
Việt Nam Art Fair được định hướng trở thành một thương hiệu hội chợ quốc gia cho Việt Nam.
Sánh tầm với các thương hiệu hội chợ nghệ thuật khác trong khu vực và trên thế giới.
Hội chữ Xuân Đinh Dậu diễn ra tại Hồ Văn thuộc di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đây là hoạt động thường niên do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và các câu lạc bộ thư pháp tổ chức nhằm phục vụ nhu cầu xin chữ của nhân dân thủ đô nhân dịp đầu xuân.
Gần 100 người viết thư pháp đến từ 13 câu lạc bộ thư pháp.
Và một số người viết thư pháp tự do của Hà Nội và một số tỉnh thành phía Bắc đã tham gia hội chữ Xuân Đinh Dậu.
Tất cả các ông đồ tham gia hội chữ đều đã qua sát hạch các năm trước.
Cùng với một số ông đồ được tuyển chọn từ cuộc triển lãm viết thư pháp chuẩn bị được tổ chức tại hội chữ Xuân Đinh Dậu.
Nên đảm bảo về chất lượng viết thư pháp.
Năm nay, ban tổ chức phối hợp với lực lượng công an phường Quốc Tử Giám quyết liệt dẹp bỏ.
Không để tái diễn tình trạng một.
Tự dựng lều cho chữ ở vỉa hè phố Văn Miếu.
Hội chữ Xuân Đinh Dậu 2017 diễn ra từ 8 giờ 30 đến 20 giờ hàng ngày đến ngày 12 tháng 2.
Thưa quý vị, đã thành một hoạt động mang tính thường niên kể từ khi ấn phẩm Nhân dân hàng tháng.
Báo Nhân dân ra bộ mới vào tháng 1 năm 2000.
Vào mỗi dịp Tết đến xuân về, Ban Nhân dân hàng tháng báo Nhân dân.
Lại tổ chức gặp mặt tri ân đội ngũ cộng tác viên thân thiết.
Đồng thời cho ra mắt những cuốn sách mang đậm dấu ấn và hình thành thương hiệu của riêng mình.
Trong năm 2017 này, bốn ấn phẩm ra mắt là món quà xuân vô cùng ý nghĩa.
Mà đội ngũ những người làm báo Nhân Dân hàng tháng trân trọng gửi tới độc giả.
Không dừng lại ở những truyện ngắn đặc sắc của năm hai nghìn.
Nằm trong tập Lửa không màu hay những cuộc trò chuyện trực diện, thẳng thắn.
Nhưng không kém phần hấp dẫn.
Giàu hàm lượng thông tin ở tập Đối thoại trong năm.
Hai cuốn sách tập hợp những bài viết của hai chuyên mục cố định.
Được độc giả Nhân Dân hàng tháng đánh giá cao là email lúc 0 giờ.
Và Thấy do nhà thơ Hữu Việt và họa sĩ Lê Thiết Cương làm chủ mục cũng đã được xuất bản.
Thấy là tập sách in riêng đầu tiên của họa sĩ Lê Thiết Cương.
Và cũng chính là tên chuyên mục mà họa sĩ nổi tiếng.
Đã nhiệt tình đồng hành cùng ấn phẩm Nhân Dân hàng tháng trong suốt vài năm trở lại đây.
Không chỉ nổi tiếng với những tác phẩm theo phong cách hội họa tối giản.
Lê Thiết Cương còn là một cây bút phê bình văn hóa nghệ thuật cực kỳ sắc sảo.
Mỗi một tháng tôi chọn ra một cái bức ảnh của một tác giả nào đó.
Của một nhà nhiếp ảnh nào đó và tôi bình luận về cái bức ảnh đó.
Trên cơ sở cái bức ảnh đó mình tìm ra một cái ý nghĩa gì đấy, một cái câu chuyện gì.
Một cái thông tin.
Thậm chí là có cái bức ảnh, một cái thông điệp gì nằm ở phía dưới của cái bức ảnh đó để tôi bình.
Đã từ 5 năm nay, mỗi dịp Tết đến xuân về.
Bạn đọc yêu văn chương lại háo hức chờ đợi những ấn phẩm đặc biệt của Nhân Dân hàng tháng.
Không chỉ có vậy, việc đều đặn ra mắt các cuốn sách trong suốt 5 năm qua.
Đã nhận được sự hưởng ứng, đánh giá cao từ phía những người làm công tác xuất bản.
Đây là một cái sự kiện mà lâu nay.
Giới báo chí, truyền thông và xuất bản rất là mong đợi.
Đây là những cái tác phẩm mà được tập hợp từ những cái bài báo.
Những cái bài thơ truyện ngắn qua một năm được đánh giá lại và tuyển chọn vào những cái ấn phẩm này.
Không những là đây là một cái mỹ tục đẹp của nhân dân hàng tháng.
Mà tôi cho rằng đây là một cái lời tri ân rất là trang trọng đến.

Văn, nhà thơ, các họa sĩ và những người làm quản lý về báo chí.
Tại buổi ra mắt sách, những người làm báo nhân dân hàng tháng có cơ hội được gặp gỡ.
Và lắng nghe những cuộc trò chuyện cởi mở.
Cũng như những góp ý chân thành, thẳng thắn của các cộng tác viên thân thiết.
Đã đồng hành cùng nhân dân hàng tháng trong nhiều năm qua.
Đây là cơ hội quý báu để đội ngũ những người làm báo nhân dân hàng tháng.
Không ngừng nỗ lực hoàn thiện và nâng cao chất lượng của mỗi ấn phẩm gửi tới độc giả. Thưa quý vị và các bạn, trong số 4 cuốn sách vừa ra mắt của Nhân dân hàng tháng.

Thơ Hữu Việt. Đầu tiên xin được chúc mừng nhà thơ Hữu Việt cùng tác phẩm vừa ra mắt của mình. Qua hơn 200 trang sách thì thông điệp mà anh muốn gửi tới độc giả là gì ạ?
Trong này tôi kể những câu chuyện về cuộc sống, về tình bạn, về tình yêu.
Về những cái vấn đề nóng bỏng xảy ra trong xã hội.
Trong này nó cũng có những cái câu chuyện về giáo dục, những cái chân dung văn học.
Những cái nhà văn, những nhà văn hóa tiền bối đã để lại cái dấu ấn rất là sâu đậm.
Trong cái cuộc sống của tôi và cái quá trình hoạt động báo chí của tôi.
Cái điều mong muốn của tôi là mỗi một người khi đọc đấy sẽ tìm ra được một cái thông điệp của mình.
Nhưng mà một cái điều mà bao trùm lên tất cả mà tôi muốn nói với bạn đọc ấy, đó là.
Hãy sống tử tế và đàng hoàng.
Chúng ta có thể là những người bình thường thôi, nhưng dứt khoát chúng ta không được là những người tầm thường.
Với 26 email cùng 21 tản văn được viết lúc 0 giờ.
Vậy làm thế nào để cuốn sách không rơi vào sự lắp ghép cơ học đơn thuần?
Câu hỏi này rất là hay.
Có nhiều người hiểu lầm là một cuốn sách là tập hợp tất cả những cái bài viết.
Ở những thời điểm khác nhau, thậm chí là những bài đã in báo rồi.
Theo tôi, nếu mà cách tập hợp cơ học như thế nó sẽ tạo nên một cái sự rời rạc.
Và thật ra nó chỉ là photocopy từ một cái loại thể loại này sang thể loại khác thôi.
Chính vì vậy tôi đã có kết cấu lại trong cái quyển sách của mình thành hai cái phần.
Một phần là email với hàm nghĩa là email viết lúc 0 giờ, những bức thư.
Và phần thứ hai ấy là phần viết lúc 0 giờ, những cái bài viết được viết vào những cái lúc đêm muộn như thế.
Rồi được kết cấu xâu chuỗi lại.
Và có những cái bài viết tôi đã bổ sung thêm những thông tin để nó vượt ra ngoài cái khuôn khổ của chữ nghĩa.
Vượt ra ngoài cái khuôn khổ của chuyên mục.
Chính vì vậy nó có một cái đường dây gắn kết lại email và những bài viết lúc 0 giờ.
Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc chào mừng năm mới Đinh Dậu 2013.
Mới đây, chương trình hòa nhạc và múa ba lê với chủ đề Tiếng mùa xuân đã được tổ chức tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình do các ca sĩ, nhạc công và vũ công của Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam giàn dựng và biểu diễn.
Đã mang đến một không gian tươi vui và ấm cúng cho khán giả trong những ngày đầu năm mới.
Chương trình hòa nhạc và múa ba lê Tiếng mùa xuân The Voice of Spring do nghệ sĩ nhân dân Phạm Anh Phương.
Giữ vai trò đạo diễn nghệ thuật và nhạc trưởng Lê Phi Phi là người phụ trách về âm nhạc của chương trình.
Chương trình được chia thành hai phần.
Phần 1 bao gồm 11 tiết mục.
Với sự kết hợp nhuần nhuyễn, tài tình, điêu luyện của dàn nhạc giao hưởng, dàn hợp xướng.
Cùng các nghệ sĩ biểu diễn solo trên nền của những bản nhạc nổi tiếng thế giới như The Blue Danube, Osomio, Hungarian Dance.
Các tác phẩm của chương trình được sắp xếp khéo léo với nhiều sắc thái cung bậc.
Ban đầu là nhẹ nhàng yên tĩnh, sau đó là những tiết tấu nhanh rồi lắng lại.
Và cuối cùng là tạo ra một sự ấm cúng quây quần với những âm thanh ngọt ngào trong trẻo.
Và tất cả đều xoay quanh chủ đề chính của chương trình, đó là tiếng mùa xuân.
Tên chương trình được lấy từ một tác phẩm của chương trình là Những cái tiếng nói của mùa xuân.
Đây là một cái tác phẩm của nhạc sĩ Áo Johann Strauss rất nổi tiếng.
Tuy nhiên thì trong chương trình không phải chỉ có riêng tác phẩm đó là mang một cái hơi thở của mùa xuân.
Mà nó là một cái chương trình xuyên suốt tất cả những tác phẩm khí nhạc cũng như là cho hợp xướng rồi các cái.
Độc tấu, solo, giọng hát đều mang một tính chất mùa xuân.
Chúng tôi gọi nó là một buổi gala opera hoặc là gala âm nhạc hay bữa tiệc âm nhạc.
Mọi ánh nhìn của khán giả đều đổ dồn về sân khấu khi có sự xuất hiện bất ngờ và duyên dáng của các ca sĩ.
Với các tiết mục nhạc kịch nổi tiếng thế giới như Carmen, La Traviata.
Vẫn đảm bảo chất lượng nghệ thuật đỉnh cao của những vở nhạc kịch kinh điển thế giới.
Nhưng tinh thần tươi mới, gần gũi của những nghệ sĩ Việt đã đưa khán giả đến gần hơn với một loại hình âm nhạc còn khá kén người nghe.
Những ánh mắt háo hức chờ đợi, những tràng pháo tay không ngớt.
Chính là động lực lớn lao, là phần thưởng vô giá mà khán giả đã yêu ái dành tặng cho nghệ sĩ của chương trình.
Không cần là những người am hiểu về nhạc cổ điển, mỗi khán giả đến với chương trình đều có cho mình một ấn tượng và xúc cảm đặc biệt.
vẫn đảm bảo chất lượng nghệ thuật đỉnh cao của những nghệ sĩ việt đã đưa khán giả đến gần hơn với một loại hình âm nhạc còn khá kén người nghe
không cần là những người am hiểu về nhạc cổ điển mỗi khán giả đến với chương trình đều có cho mình một ấn tượng và xúc cảm đặc biệt
không cần là những người am hiểu về nhạc cổ điển mỗi khán giả đến với chương trình đều có cho mình một ấn tượng và xúc cảm đặc biệt

Tạm biệt dàn nhạc giao hưởng, dàn hợp xướng hay giọng ca của các nghệ sĩ, khán giả tiếp tục được đến với không gian lãng mạn.
Trong vở ballet Le Fideus hay còn gọi là Chopiniana bởi được biểu diễn với phần âm nhạc do nhà soạn nhạc Frédéric Chopin sáng.

Vở ballet này tiếp tục được phát triển nhưng vẫn là vở ballet một màn, không mang nội dung cụ thể mà tập trung vào yếu tố khơi gợi sức sống của chủ nghĩa lãng mạn.
Trong buổi biểu diễn lần này, người đảm nhận vai nam chính là nghệ sĩ ưu tú Đàm Hàn Giang.
Anh cùng các nghệ sĩ của nhà hát Vũ kịch Việt Nam đã đem đến cho khán giả những cảm xúc trong trẻo, lãng mạn, nhẹ nhàng, rất phù hợp trong không khí mùa xuân đang ngập tràn.
Với cái nền âm nhạc lãng mạn.
Rất dễ nghe và cái thông điệp của nhà hát muốn đưa ra tất cả các khán giả thưởng thức một cái sự lãng mạn, một cái sự hồn nhiên và vô tư trên cái nền nhạc rất tuyệt vời như thế vậy.
Cùng với các tác phẩm âm nhạc với giai điệu tươi vui rộn ràng được biểu diễn trong phần đầu của chương trình.
Vở ballet Le Sylphide thực sự là một món quà nghệ thuật ý nghĩa mà những người làm chương trình muốn gửi tới khán giả nhân dịp.

Những tác phẩm nghệ thuật được dàn dựng phối khí công phu, trình diễn trau chuốt đã để lại nhiều cảm xúc với công chúng thủ đô và du khách.
Cũng thông qua chương trình, ban tổ chức hy vọng có thể mang nghệ thuật cổ điển đến gần hơn với công chúng yêu nghệ thuật, nhất là đối với giới trẻ Việt Nam.
Khi có thể tiếp cận và cảm nhận vẻ đẹp tinh tế của nghệ thuật cổ điển, giới trẻ có thể cảm thụ được nhiều hơn hương vị, sắc màu từ cuộc sống.
Điều này sẽ góp phần xây dựng nên những phẩm chất đẹp.
Góp phần tạo nên một thế hệ Việt mới, một xã hội phát triển hơn trong tương lai.
nhiều bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn